Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Duy Phương, sinh năm 1987, ở xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo tài liệu của cơ quan công an, do cần đủ tiêu chuẩn để được đi làm.
Phương lên mạng xã hội truy cập vào trang nhận làm giả giấy tờ và có gắn đường link của đối tượng làm giả.
Sau đó Phương kết bạn với một tài khoản Zalo và nhắn tin cung cấp thông tin hình ảnh của mình.
Đặt làm một chứng chỉ tiếng Anh TOEIC giả với giá 2,5 triệu đồng.
Đến giữa tháng 5 năm 2022, khi Phương đến bưu điện nhận bưu phẩm.
Bên trong có đơn hàng, các giấy tờ tài liệu chứng chỉ tiếng Anh giả mang tên Bùi Duy Phương.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện thu giữ.